Ngày 17 tháng 5, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ công bố đạt chuẩn nông thôn mới của xã Thái Bình, huyện Yên Sơn.
Đây là xã điểm thực hiện xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu ở địa phương này.
Khi bắt đầu thực hiện xây dựng nông thôn mới năm 2011, xã Thái Bình mới đạt 4 trên 19 tiêu chí.
Đến nay, xã đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
Tổng kinh phí xây dựng nông thôn mới là trên 65 tỷ đồng.
Cơ sở hạ tầng được quy hoạch đồng bộ, hệ thống trường lớp học được đầu tư xây dựng khang trang.
Trên 82% đường trục thôn, trên 75% đường nội đồng được bê tông hóa, 100% hộ dân được sử dụng điện an toàn.
Thu nhập bình quân trên địa bàn toàn xã đạt 39,6 triệu đồng một người một năm, xã hiện không có hộ nghèo.
Thái Bình là xã điểm thực hiện xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu ở Tuyên Quang.
Qua rà soát, đến thời điểm này, trong 18 tiêu chí của Bộ Tiêu chí xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao của tỉnh Tuyên Quang, xã Thái Bình đã cơ bản đạt 15 trên 18 tiêu chí.
Được biết đến hết tháng 12 năm 2019, toàn tỉnh Tuyên Quang có 36 trên 124 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến năm 2020 có thêm 11 xã hoàn thành đạt chuẩn nông thôn mới.